Ủy ban nhân dân tp hcm đề nghị nghiên cứu đầu tư xây dựng hoàn chỉnh nút giao An Phú, quận 2.
Đồng bộ với quy mô đầu tư xây dựng hoàn chỉnh đường cao tốc tp hcm, Long Thành, Dầu Giây.
Nghiên cứu bổ sung nút giao thông kết nối cao tốc với đường Long Phước, quận 9.
Để tạo động lực phát triển kinh tế xã hội quận 9 và khu đô thị sáng tạo tương tác cao phía đông.
Ngoài ra, kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải nghiên cứu thực hiện phương án tổ chức bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư một lần theo đúng lộ giới quy hoạch tuyến đường cao tốc tp hcm, Long Thành, Dầu Dây.
Tránh gây xáo trộn nhiều lần, ảnh hưởng đến đời sống các hộ dân.
Ngày 15 tháng 6, một vụ tai nạn liên hoàn giữa hai xe khách và một xe tải khi đang vượt nhau trên đèo Bảo Lộc.
Khiến giao thông khu vực này bị ách tắc nhiều giờ. Rất may, vụ tai nạn không gây thiệt hại về người.
Thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, xe ben do tài xế Đỗ Trọng Chiến, ngụ tại thành phố Bảo Lộc điều khiển.
Lên đèo Bảo Lộc đã xảy ra va chạm với xe khách dường nằm do tài xế Phạm Văn Nhanh, ngụ tỉnh Bình Định điều khiển xuống đèo.
Khi đó, một xe khách dường nằm khác do tài xế Phạm Văn Đăng, ngụ tỉnh Nam Định điều khiển xuống đèo, đã tông vào xe khách gặp nạn trước đó.
Vụ tai nạn khiến cả ba xe hư hỏng. Lúc tai nạn xảy ra, trên hai xe khách có hơn 40 hành khách nhưng không có thương vong.
Sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng công an đã có mặt phân luồng, điều tiết giao thông, đồng thời điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ việc trên.
Mới đây trên diễn đàn giao thông xuất hiện clip một thanh niên trẻ đang lái xe đã dừng xe ngay trên phố để lấy một chùm vải của một người bán hàng bị đổ ra đường.
Sau khi xem clip này, không ít người đã tỏ ra ngao ngán trước hành động của thanh niên này.
Vụ việc được camera hành trình ghi lại trên phố Đại Cổ Việt, Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Người thanh niên này khi thấy người bán vải đổ ra đường thì không giúp đỡ mà còn thản nhiên bật xi nhan lấy chùm vải rơi dưới đất rồi lên xe đi thẳng.
Nhiều người khi xem clip đã thấy phẫn nộ và ngao ngán cho tư cách của tài xế trên.
Chỉ vì một chùm vải trị giá vài chục nghìn đồng mà vứt bỏ cả lòng tự trọng của bản thân.
Thưa quý vị, một clip được chia sẻ trên mạng xã hội hôm nay khiến nhiều người phẫn nộ.
Tình huống chiếc xe ba bánh tự chế phóng nhanh lấn đường trong nội thành Hà Nội rồi va phải nam thanh niên đi xe máy khiến người này ngã sõng xoài xuống mặt đường.
Điều đáng nói là tài xế xe ba gác vẫn chạy xe tiếp, thản nhiên bỏ mặc nạn nhân.
Vụ việc diễn ra trên đoạn đường Cầu Dậu, phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Hình ảnh chiếc xe ba bánh hoạt động trên đường phố Hà Nội lâu nay không hề xa lạ.
Tuy nhiên, rất nhiều việc vi phạm luật giao thông đường bộ của loại phương tiện này được người dân ghi hình lại như vượt đèn đỏ, đi ngược chiều, chở hàng cồng kềnh và đi ẩu.